Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh, sinh năm 1990.
Ở phường Tương Mai, Hoàng Mai, Hà Nội, có 3 tiền án để điều tra về hành vi tàng trữ súng, đạn và ma túy.
Trước đó, vào khoảng 20 h 55 phút ngày 20 tháng 3, tổ công tác 141 I-15, Công an Hà Nội phối hợp với Công an quận Hai Bà Trưng.
Làm nhiệm vụ tại chốt 434 Trần Khát Chân, phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện xe máy biển kiểm soát 29B2 314XX chở Nguyễn Bình Minh có biểu hiện nghi vấn.
Thế nên đã dừng xe để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, trong túi quần trước và sau của Minh có một gói ni lông kích thước 2 x 2 cm, bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Một gói ni lông kích thước 4 x 6 cm chứa tinh thể màu trắng, thế nên đã khống chế đối tượng.
Trong quá trình khống chế, giằng co bắt giữ Minh thì có tiếng nổ.
Ngay sau đó, tổ công tác tiếp tục thu giữ.
Trên tay phải của mình một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen, trên thân có ký hiệu Luke 19 Austria.
Kiểm tra hộp tiếp đạn của súng thì có 5 viên.
Tại khu vực khống chế bắt giữ Minh, phát hiện 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Công an quận Hai Bà Trưng và tổ công tác đã đưa Minh và người điều khiển phương tiện về trụ sở để tiếp tục làm rõ xử lý.
Ban đầu, Nguyễn Bình Minh nhận toàn bộ số tăng vật thu giữ nêu trên là của mình.
Người đàn ông điều khiển xe máy không biết mình tàng trữ ma túy và mang theo súng.
Sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành giám định tinh thể màu trắng trong hai túi ni lông nói trên và cho kết quả.
Một túi ni lông có khối lượng 0,396 gram là ma túy kentamin.
Còn một túi có khối lượng 1,832 gram là ma túy loại methamphetamine.
Quá trình nổ súng không có ai bị thương.
Đến nay, Công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bắt giam một giám đốc lừa xuất khẩu vàng ra nước ngoài.
Sáng nay ngày 28 tháng 3, Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Thắng, sinh năm 1995, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 35 tỷ đồng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Thắng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc.
Trang sức Huỳnh Thắng có địa chỉ tại khu dân cư Cổ Chiên, xã Thành Đức, huyện Long Hồ.
Từ tháng 2 năm 2023 đến tháng 11 năm 2023, Thắng đưa ra nhiều thông tin gian dối rằng.
Công ty được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài để thu hút đầu tư, tuyển thợ gia công vàng nữ trang 18K.
Thắng đưa ra điều kiện công ty sẽ giữ lại 30% trên tổng số vàng mà các trành.
Thợ giao và cam kết hoàn trả trong thời gian một tháng khi có yêu cầu.
Sau đó, Thắng đã chỉ đạo nhân viên nấu số vàng đã giữ lại thành vàng khối.
để chiếm đoạt gần chín trăm tám mươi bảy lượng vàng mười tám k
tương đương số tiền hoàn trả trong thời gian một tháng khi có yêu cầu
mươi năm tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo ai là nạn nhân của Thắng liên hệ với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, môi trường.
Địa chỉ tại số 180 ấp Long Hưng, xã Thành Đức, huyện Long Hồ.
hoặc qua số điện thoại của điều tra viên thụ lý chín trăm mười chín hai trăm tám mươi ba nghìn ba mươi tám
Để cung cấp hồ sơ, tài liệu liên quan phục vụ điều tra.
Hầu tòa trong 5 vụ án nhưng không nhớ mình bị tuyên án bao nhiêu năm tù.
Sáng nay, ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ sai phạm xảy ra tại Ngân hàng Đông Á.
Ông Trần Phương Bình, cựu Tổng Giám đốc Đông Á Banh, Nguyễn Đức Tài.
Cựu giám đốc Đông Á Banh Sở Giao dịch, Nguyễn Thị Ngọc Vân.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Đông Á Banh và Nguyễn Thị Ngọ.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục và Phát triển Nguồn Nhân lực Châu Á Thái Bình Dương.
Bị xét xử cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tại phiên tòa, trong phần thẩm tra tư pháp, trả lời hội đồng xét xử.
Ông Trần Phương Bình nói ông không nhớ rõ ông bị tuyên các bản án vào thời điểm nào.
Và tội danh cũng như mức án của từng bản án như thế nào.
Chủ tọa phiên tòa, thẩm phán Nguyễn Thị Hà, Phó Chánh Tòa Hình sự Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Đọc từng phiên tòa, tội danh, mức án để ông Bình xác nhận.
Theo đó, ngoài vụ án mà tòa đang xét xử này, vào năm 2022.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm tuyên phạt ông Bình mức án tù trung thân về tội lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn chiếm đoạt tài sản và 20 năm tù về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng trong năm 2022, ông Trần Phương Bình bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tuyên mức án 20 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Đến giữa năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt ông Bình 10 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Đến năm 2023, ông Bình bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt mức án 20 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp các bản án trên, cựu Tổng Giám đốc Đông Á Bank Trần Phương Bình phải chấp hành là tù chung thân.
Theo cáo trạng, công bố tại phiên tòa vào hôm nay, ông Trần Phương Bình đã bàn bạc và thống nhất.
Với bà Nguyễn Thị Ngọ. Qua đó, bà Ngọ tham gia mua cổ phần tăng vốn Đông Á Bank.
Bằng chính nguồn tiền vay của Đông Á Bank.
Ông Bình đã chỉ đạo cấp dưới tại Sở Giao dịch chi nhánh Đinh Tiên Hoàng, quận 7.
Và chi nhánh Hà Nội cho bà Nguyễn Thị Ngọ vay hơn 297 tỷ đồng.
Bà Ngọ sử dụng gần 270 tỷ đồng cùng với tiền vay thêm từ nhiều ngân hàng khác.
Tức hơn 69 tỷ đồng, để mua 26.500 cổ phần Đông Á Bank với trị giá là 339 tỷ đồng.
Khi các khoản vay nói trên đến hạn nhưng không có khả năng chi trả.
Bà Ngọ tiếp tục đề nghị ông Bình chỉ đạo cấp dưới cho vay tiếp hơn 1.055 tỷ đồng để đảo nợ.
Quá trình vay tiền, bà Ngọ đã nhờ hàng chục người thân quen, nhân viên đứng tên hồ sơ giúp.
Ngoài ra, ông Bình cũng đã chỉ đạo ông Tài, bà Vân ký tờ trình để phê duyệt cho bà Ngọ vay đảo nợ.
Che giấu nợ xấu cho ngân hàng, các hồ sơ không thẩm định điều kiện vay vốn.
Không kiểm tra, thẩm định tài sản đảm bảo.
Đến nay, các khoản vay này còn dư nợ là 1.236 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi giá trị tài sản đảm bảo gần 255 tỷ đồng.
Hành vi của ông Bình và đồng phạm gây thiệt hại cho Đông Á Bank gần 981 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Vụ hai người chết ở Đồng Tháp không liên quan trộm chó.
Sáng nay ngày 28 tháng 3, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Lê Hồ Quốc Đạt, 27 tuổi, ngụ xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi điều khiển ô tô vượt không đúng quy định, gây tai nạn giao thông khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 25 tháng 3, Đạt nhậu với nhóm bạn tại nhà.
Sau khi nhậu, Đạt lái ô tô 7 chỗ chở theo NHT 27 tuổi và HVB 43 tuổi, ngụ cùng địa phương, chạy trên đường nông thôn.
Khi đến đoạn thuộc ấp Bình Hòa, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, Đồng Tháp.
Ô tô này va chạm với xe máy chở NTQ, 43 tuổi, ngụ phường 2, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và CTV, 32 tuổi, ngụ huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Cú va chạm mạnh đã khiến hai người đi xe máy tử vong tại chỗ, còn xe máy và ô tô thì hư hỏng nhiều.
Trước đó, một video có thời lượng 10 giây ghi lại thời gian lúc 23 h 31 ngày 25 tháng 3.
Được lan truyền trên mạng xã hội, hình ảnh xe ô tô chạy với tốc độ cao, đánh lái sát vào vách hàng rào và văng ra rồi chạy tiếp.
Thông tin mạng xã hội cho rằng do bức xúc vì bị mất chó.
Thế nên chủ xe đã dùng ô tô đâm hai người trộm chó.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng, đây là vụ tai nạn, không liên quan đến việc mất chó.
Tại hiện trường là hình ảnh hai người đàn ông, một người đang bị treo trên hàng rào.
Người còn lại nằm sấp dưới đất và xung quanh là những con chó đang trong tình trạng nằm im bất động.